Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, những sóng lạnh phương Bắc tiếp tục tăng cường hơn xuống nước ta.
Nằm sâu trong khối không khí lạnh và khô, vì thế toàn Bắc Bộ phổ biến vẫn là trạng thái tạnh ráo.
Đến chiều mây mỏng dần và trời sẽ hửng nắng, nền nhiệt giao động trong khoảng từ 19 cho đến 23 độ, trời vẫn rét cả ngày.
Dự báo trong những ngày tới, khí lạnh tăng cường xuống mạnh hơn, nền nhiệt miền Bắc sẽ còn tiếp tục giảm thêm.
Thậm chí các ngày từ mùng 4 đến mùng 5 tháng 12, nền nhiệt ở Bắc Bộ về đêm và sáng sớm có khả năng giảm xuống cận mức rét đậm.
Kèm theo đó là nguy cơ xảy ra tình trạng băng giá và sương muối ở các điểm vùng núi cao.
Nhiễu động gió đông yếu đi, tuy nhiên tương tác giữa đới gió đông bắc và sườn đón gió của dãy Trường Sơn vẫn còn.
Vì thế trong ngày hôm nay, một dọc các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Phú Yên tiếp tục có mưa nhiều nơi.
Trong đó các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi vẫn là những vùng có hội tụ gió mạnh.
Nên ở khu vực này vẫn có mưa vừa, cục bộ có nơi mưa to với lượng trên 25 mm.
Về nền nhiệt ở khu vực Thanh Hóa và Nghệ An, dù không có mưa nhưng ở đây lại là những vùng chịu tác động mạnh của không khí lạnh.
Nên nhiệt độ ở đây chỉ tương đương với mức nhiệt của miền Bắc, giao động trong khoảng từ 20 cho đến 22 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Thừa Thiên Huế vừa có không khí lạnh lại vừa có mưa.
Độ ở đây cũng không cao, hầu hết phổ biến là từ 22 cho đến 24 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Định nhiệt độ nhỉnh hơn, dao động trong khoảng từ 24 cho đến 27 độ.
Nhiễu động yếu đi khiến cho mưa ở các tỉnh phía Nam giảm hơn.
Dự báo trong ngày hôm nay trên cả hai khu vực đều chỉ có mưa tập trung ở một vài nơi, chủ yếu về chiều và tối.
Còn ban ngày trời tạnh ráo và có nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ dao động trong khoảng từ 25 cho đến 28 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cao hơn, phổ biến là từ 29 cho đến 32 độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh liên tục được tăng cường nên trong ngày hôm nay.
Ở vịnh Bắc Bộ sẽ có gió đông bắc mạnh lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Khu vực giữa Biển Đông, vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.